Tài trợ đồng hành cùng chuyên mục này. Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đề án đô thị thông minh hơn một năm.
Đến nay, thành phố đã chính thức đưa vào vận hành 3 trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Với những tiện ích hướng tới người dân và doanh nghiệp.
Đây sẽ là nội dung chính được chúng tôi đề cập trong chuyên mục tuần này.
Như thường lệ, phần cuối chương trình sẽ là một công nghệ thông minh.
Bây giờ là nội dung chi tiết.
Thành phố có thể khai thác các dữ liệu.
Thành phố đang gấp rút hoàn thiện.
Và sớm cung cấp cho người dân.
Đồng thời, đối với cơ sở dữ liệu dùng chung.
Của thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố rà soát.
Và sớm đưa vào danh mục những cơ sở dữ liệu.
phải cập nhật từ đây cho đến tháng mười hai nghìn mười chín
Đầu tư như thế nào để có lợi cho người dân của mình nhất.
Và bởi vì là cái nguồn lực của thành phố.
Tuy là một thành phố lớn nhất của Việt Nam.
Nhung cũng hữu hạn.
Vì vậy trong quá trình làm chúng tôi cũng phải tìm ra.
Cái phương cách để mà.
Chính cái đề án đô thị thông minh này.
Tạo ra cái nguồn lực cho thành phố.
Thông qua việc khai thác.
Các cái dữ liệu phân tích được trong quá trình hoạt động.
Thành phố.
Và đồng thời thì đây chúng tôi cũng hy vọng.
Là tạo ra một cái thị trường.
Cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực.
Công nghệ thông tin truyền thông và lĩnh vực liên quan.
Để tham gia vào cùng với thành phố.
Để xây dựng cái đô thị này.
Cũng chính nhờ cái quan điểm đó.
Chúng tôi hy vọng rằng là sẽ huy động được.
Đầy đủ các nguồn lực ngoài nguồn lực của nhà nước.
Của chính quyền.
Thì chúng tôi còn có thể huy động được những nguồn lực khác nữa.
Để thực hiện một cái đề án phải nói là rất là phức tạp này.
Nhưng mà chúng tôi kỳ vọng rằng.
Nó sẽ giúp cho thành phố Hồ Chí Minh.
Vượt qua được cái điểm nghẽn.
Trong phát triển.
Như dữ liệu về các kết luận.
Của thanh tra thành phố từ năm 2016 đến nay.
Danh mục các dự án đầu tư.
Kể cả trong nước và ngoài nước đang hoạt động.
Cũng như danh mục các dự án.
Kêu gọi đầu tư trên địa bàn thành phố.
Cơ sở dữ liệu các trường học.
Từ cấp mầm non đến đại học, trường nghề.
Cơ sở dữ liệu y tế.
Cơ sở dữ liệu về đất đai, địa chính.
Cơ sở dịch vụ của thành phố.
Cái trung tâm mô phỏng.
Giúp thành phố phát triển kinh tế xã hội.
Và kể cả cái công ty về an toàn thông tin á.
Nếu không có nguồn dữ liệu.
Đầy đủ thì nó sẽ không phát huy được.
Số liệu càng nhiều.
Càng đầy đủ càng chi tiết.
Thì sự phân tích dự báo.
Và giúp cho thành phố định hướng phát triển.
Nó sẽ tốt hơn và chính xác hơn.
Hiện nay chúng ta sử dụng cái tích hợp này.
Nó chỉ tạm thời thôi.
Nhưng mà cái phần mềm để quản lý toàn bộ dữ liệu này.
Chúng ta phải sử dụng những công nghệ mới nhất.
Tất nhiên là còn cái phần nhập liệu.
Thì chúng ta sẽ phân lộ trình ra.
Để chúng ta có thể sử dụng các doanh nghiệp Việt Nam.
Có kinh nghiệm.
Có hiểu biết về vấn đề dữ liệu.
Sẽ giúp cho thành phố nhập những dữ liệu này.
Vào cái phần mềm quản lý chung.
Và tất nhiên là cái công nghệ.
Phần mềm quản lý của doanh nghiệp Việt Nam.
Thì chúng tôi rất mong mỏi là các người Việt Nam.
Sẽ có những đóng góp tích cực.
Cho cái việc là giúp cái thành phố có thể quản lý dữ liệu.
Một cách khoa học, một cách hiệu quả nhất.
Trong thời gian tới.
Ban điều hành đề án sẽ tăng tốc thực hiện.
Nỗ lực vượt qua mọi khó khăn.
Phát huy tiềm lực sáng tạo của người dân thành phố.
Để huy động mọi nguồn lực.
Thực hiện đề án.
Xây dựng đô thị thông minh.
Gắn với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và thể hiện sự đặc sắc của thành phố.
So với các đô thị thông minh trên thế giới.
Cái cuộc cách mạng công nghiệp thứ.
Là bản chất một cuộc cách mạng là.
Năng suất cao.
Dựa trên là sử dụng số liệu.
Quy mô lớn rất là nhanh.
Mà trước kia cứ ngồi lục lục gõ gõ.
Thì vô phương. Bây giờ khi số hóa rồi.
Đây là tài nguyên vô cùng lớn.
Thì cái này chúng ta đang thúc đẩy.
Tất cả dữ liệu các ngành hiện có.
Là phải cung cấp về.
Rồi sau đó đến năm 20.
Thì chúng ta sẽ tiếp tục kết nối.
Với số liệu của các bộ ngành liên quan.
Ví dụ như Bộ Tài nguyên Môi trường.
Địa hình địa chính.
Rồi đối với Bộ Kế hoạch Đầu tư về số liệu doanh nghiệp.
Bộ Tư pháp về vấn đề hộ tịch nhân dân.
Thì chúng ta phải kết nối để làm thế nào.
Cái sự sử dụng.
Và quản lý số liệu này đó.
Nó không chỉ phục vụ cho thành phố.
Mà nó còn phục vụ cho.
Mục tiêu phát triển của cả đất nước.
Bên cạnh đó.
Khẩn trương triển khai đề án thành lập công ty.
Cổ phần vận hành trung tâm an toàn.
Tiếp tục triển khai kiến trúc chính quyền điện tử thành phố.
Mục tiêu xây dựng chính quyền số.
Để quản lý và điều hành đô thị thông minh.
Tăng cường triển khai ứng dụng các giải pháp công nghệ hiện đại.
Trong quản lý, quản trị tại đơn vị.
Nghiên cứu ứng dụng các công nghệ mới.
Như trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn.
Internet vạn vật, v v.
Nhằm nâng cao chất lượng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị.

Chương trình như thường lệ.
Là một công nghệ thông minh.
Xin giới thiệu những công nghệ mới.
Công nghệ thông minh hướng đến sự tiện ích của người dân và doanh nghiệp.
Mời khán giả cùng theo dõi.
Theo tổ chức phát triển kinh doanh của Google Cloud.
Tại Việt Nam.
Và các quốc gia mới nổi tại châu Á.
Khi nhắc đến Google Cloud.
Các đối tác của họ có vai trò quan trọng.
Ví dụ, hệ thống 100.000 camera đường phố.
Đòi hỏi khả năng tính toán đủ lớn.
Để tiếp nhận các luồng xe.
Từ máy ảnh này.
Và phân tích theo thời gian thực.
Trung tâm dữ liệu của Google Cloud.
Được liên kết với nhau trên khắp thế giới.
Để đảm nhận việc tính toán.
Google thường không giải bài toán cụ thể.
Như cài đặt máy ảnh.
Kết nối các luồng xe.
Nghiên cứu luật giao thông của địa phương.
Thiết kế mô hình học máy cụ thể.
Để xác định các vi phạm cụ thể.
Mà tất cả điều đó do các đối tác.
Những người được đào tạo về cách sử dụng Google Cloud đảm nhận.
Nói hình tượng.
Google Cloud cung cấp các khối Lego.
Nhưng phải có người lấy những khối nhựa này.
Và xây nhà.
Hiện tại, đội ngũ Google Cloud.
Ở Việt Nam tập trung rất nhiều.
Vào việc đào tạo.
Một ví dụ là AI Academy.
Nơi phụ trách chương trình AI.
Tại Đại học Quốc gia Việt Nam.
Trong những năm tới sẽ có nhiều cá nhân.
Ở Việt Nam tiếp nhận những gì Google Cloud cung cấp.
Và họ sẽ có cách sử dụng.
Phù hợp với nhu cầu thực tế.
Bên cạnh đó, có những phần Google cung cấp.
Gọi là giải pháp bên ngoài chiếc hộp.
Như Google Maps.
Công cụ sử dụng dữ liệu bản đồ của Google.
Dữ liệu vệ tinh và các dữ liệu khác.
Để xác định số lượng xe vào và ra khỏi thành phố mỗi ngày.
Lượng khí thải carbon tương đương.
Nó cũng tính toán diện tích các mái nhà.
Tòa nhà trong thành phố.
Kết hợp với dữ liệu về ánh sáng mặt trời.
Để từ đó có thể xây dựng chính sách phát triển năng lượng sạch.
Thưa quý vị.
Người dân của một thành phố thông minh.
Sẽ được hưởng thụ các tiện ích như.
Năng lượng chi phí thấp.
Giao thông công cộng tiện lợi.
Tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
thở thành đô thị thông minh giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
tầm nhìn đến hai nghìn hai mươi năm
Hướng đến chủ thể là người dân.
Một đô thị thông minh vì dân.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp.
Về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư email.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này.
Trên website nhândântv vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị.
Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này.
Vào 9 giờ 30 phút sáng thứ Bảy tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.